Thưa quý vị, tạt đầu thậm chí còn thể hiện bản lĩnh bằng cách đánh võng trước đầu xe container.
Đó là những hành động liều lĩnh của một nhóm thanh thiếu niên được camera hành trình ghi lại.
Điều này cho thấy ý thức rất kém của một bộ phận người tham gia giao thông.
Theo nội dung hình ảnh từ clip ghi lại cảnh bốn học sinh đi hai xe máy rú ga phóng nhanh vượt ẩu trên đường.
Không những thế, nhóm học sinh này còn điều khiển xe máy lạng lách, đánh võng, tạt đầu xe container trên quốc lộ 5.
Hành động liều lĩnh có phần dại dột của nhóm học sinh này vừa nguy hại cho bản thân.
Vừa gây nguy hiểm cho những người tham gia giao thông khác, khiến cộng đồng mạng vô cùng bức xúc.
Sẽ thế nào nếu một trong những phương tiện trên gây tai nạn giao thông cho các phương tiện khác?